Cần phải có giải pháp để đưa du lịch địa phương phát triển xứng tầm.
Đó là nhận định của đoàn giám sát Hội đồng Nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Tại cuộc họp thông báo về kết quả giám sát công tác phát triển du lịch tỉnh Hậu Giang.
đến năm 2020 và tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Theo đánh giá của đoàn giám sát, nhận thức về du lịch của các sở ngành.
Huyện thị thành phố chưa thông, chưa có sự vào cuộc của các ngành, các cấp có liên quan.
Từ đó nghị quyết của tỉnh đã có, cơ chế cũng đã có.
Mà việc tổ chức thực hiện chỉ thể hiện trên giấy.
Chưa đi vào cụ thể từ thực tiễn du lịch của địa phương.
Chưa có sản phẩm riêng đặc thù, chưa xây dựng được tour tuyến hấp dẫn.
Đề nghị Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch chủ động tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Sớm tổ chức sơ kết các kế hoạch của Ủy ban nhân dân tỉnh từ năm 2014 đến nay.
Để triển khai thực hiện nghị quyết số 09 của tỉnh ủy.
Về phát triển du lịch tỉnh Hậu Giang đến năm 2030.
Và tầm nhìn đến năm 2030 để có đánh giá sát thực tế.